Vừa rồi là một số nội dung chính sẽ có trong chương trình An ninh 24 h ngày hôm nay, Chủ nhật ngày 30 tháng 10.
Xin kính chào quý vị khán giả.
Mở đầu chương trình, mời quý vị cùng theo dõi một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị và các bạn, theo con số cập nhật thì ít nhất 153 người đã thiệt mạng và gần 100 người bị thương.
Trong vụ dẫm đạp xảy ra vào đêm ngày 29 tháng 10 tại khu phố đêm Itaewon ở thủ đô Seoul, Hàn Quốc.
Đây là thảm kịch đau thương xảy ra trong lễ hội Halloween được tổ chức tại khu vực này.
Khi mà hầu hết những nạn nhân bị cướp đi sinh mạng ở độ tuổi thanh thiếu niên.
Ước tính khoảng 100.000 người đã đổ về Itaewon để dự lễ hội Halloween 2022 được tổ chức sớm.
Đây cũng là lần đầu tiên lễ hội này thu hút quy mô lớn như vậy kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát.
Và vụ dẫm đạp đã xảy ra sau 22 giờ ngày 29 tháng 10 theo giờ địa phương.
Các video ghi lại cho thấy cảnh tượng kinh hoàng đã diễn ra.
Đám đông bắt đầu dồn vào một con dốc hẹp khoảng 4 mét ở gần khách sạn Hamilton.
Các thanh thiếu niên đã dẫm đạp, nêm chặt lên nhau, khiến các nạn nhân khó thở, ngừng tim.
Lực lượng cứu hộ thậm chí không thể cấp cứu được hết các nạn nhân.
Chúng tôi đến đây lúc 10 giờ tối, cảnh tượng đã như trong phim, ở trước khách sạn đằng kia.
Cứ như trong chiến tranh, người ta phải hô hấp nhân tạo cho nạn nhân.
Người thì cứ đổ đến không kiểm soát được, mọi thứ hoàn toàn không kiểm soát được.
Có quá nhiều người, tôi đã quay lại và nói đừng có đi nữa, có người sắp chết.
Tôi biết chuyện tồi tệ sắp đến, nhưng không có ai nghe cả.
Nhiều người bị thương đã được đưa đến bệnh viện Đại học Sun Chuyang.
Còn những người đã qua đời được đưa đến một trung tâm tập gym và các bệnh viện trong khu vực để xác nhận danh tính.
Cơ quan chức năng Hàn Quốc cảnh báo số người tử vong có thể sẽ còn tăng.
Trong khi đó, chính quyền Seoul cũng cho biết họ đã nhận được 355 báo cáo về những người mất tích liên quan đến vụ dẫm đạp.
Nhiều gia đình vẫn đang chờ đợi tin tức của người thân.
Tôi đã kiểm tra danh sách nhưng không thấy tên con đâu.
Hơn 1.700 người thuộc nhóm ứng cứu khẩn cấp đã được điều động, bao gồm 517 lính cứu hỏa, 1.100 cảnh sát và khoảng 70 nhân viên chính phủ.
Vụ dẫm đạp ở Itaewon là thảm họa chết người tồi tệ nhất tại Hàn Quốc.
Kể từ sau vụ chìm phà vào năm 2014 khiến 304 người thiệt mạng, với phần đông là học sinh trung học.
Với mức độ khủng khiếp của vụ dẫm đạp, văn phòng Tổng thống Yoon Suk Yeol được đặt ở mức độ phản ứng khẩn cấp để giải quyết hậu quả.
Tổng thống Hàn Quốc đã chỉ định thời gian quốc tang cho vụ tai nạn và cho biết sẽ phát biểu trước quốc gia về vụ việc này.
Tổng thống Yoon suk yeol đã yêu cầu các bộ liên quan và chính quyền địa phương.
Nỗ lực hợp tác để chăm sóc từng thành viên trong gia đình các nạn nhân và những.
tổng thống yoon seok hyun đã yêu cầu các bộ liên quan và chính quyền địa phương

Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc ngày 30 tháng 10 gửi điện chia buồn và thăm hỏi tới Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol.
Và gia đình các nạn nhân sau thảm kịch dẫm đạp.
Cơ quan chức năng Hàn Quốc cho biết có ít nhất 19 người nước ngoài thiệt mạng trong vụ dẫm đạp ở lễ hội Halloween.
Trong đó có một công dân Việt Nam.
trong khi đó một số công dân việt nam đã bị đánh giá
Số công dân Việt Nam bị thương nhẹ, có tình trạng sức khỏe ổn định đã xuất viện.
Sau khi nhận được thông tin, tham tán công sứ Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc Nguyễn Việt Anh.
Đã tới các bệnh viện trực tiếp xác minh thông tin.
Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc khẳng định sẽ tiếp tục theo dõi sát vụ việc.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng trong nước và sở tại.
Sẵn sàng triển khai các biện pháp bảo hộ công dân trong trường hợp cần thiết.
Công dân Việt Nam trong trường hợp cần trợ giúp có thể liên hệ với Tổng đài Bảo hộ Công dân Bộ Ngoại giao.
+84 981 84 8484 hoặc qua đường dây nóng +82 10 6315 6618 của Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc.
Tiếp tục với tin an ninh trật tự đáng chú ý.
Liên quan đến vụ nổ súng giết người gây rối trật tự công cộng làm hai người chết và bốn người bị thương nặng.
Xảy ra vào ngày 27 tháng 10 trên địa bàn thành phố Phú Quốc. Công an.
Tỉnh Kiên Giang đã khởi tố 36 bị can.
Một trong số 4 đối tượng được xác định cầm đầu và chủ mưu là Võ Văn Lương, tức Hai Lượng.
Trú tại xã Khánh Hội, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau đã ra đầu thú vào tối ngày hôm qua.
Trước đó, ba đối tượng được xác định cầm đầu chủ mưu vụ án bị bắt giữ gồm Nguyễn Quốc Vinh quê ở Cà Mau.
Nguyễn Văn Thái tức Thái Bớt trú tại thành phố Phú Quốc, Bùi Đức Ngọc quê ở Hải Phòng.
Đặc biệt, bị can Đoàn Thiên Long sinh năm 2001, trú tại phường 12, quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh.
Là đối tượng được xác định đã trực tiếp nổ súng vào nhóm đối thủ.
Các bị can này bị khống chế và bắt giữ khi đang lẩn trốn tại Phú Quốc.
Riêng đối tượng Hai Lượng từng có hai tiền án cưỡng đoạt tài sản và cố ý gây thương tích.
Đã bị công an thành phố Phú Quốc bắt giữ trong một vụ ẩu đả tranh giành bảo kê xây dựng ở ấp Đường Bào.
Xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc vào hồi tháng 3 năm 2000.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin, nhóm Võ Văn Lương tức Hai Lượng và Bùi Minh Trung quê ở Cà Mau.
Có mâu thuẫn với nhóm của Khúc Văn Đoài trú tại thành phố Phú Quốc liên quan đến vấn đề tranh chấp đất đai.
Vào trưa ngày 27 tháng 10, nhóm của hai Lượng có khoảng hơn 50 đối tượng đi trên 8 xe ô tô.
Đến thửa đất của Khúc Văn Đoài tại tổ 12 ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương để giải quyết mâu thuẫn.
Nhóm của hai Lượng có một số đối tượng sử dụng súng rượt đuổi và bắn vào nhóm của Đoài.
Hậu quả làm hai người tử vong và bốn người khác bị thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án để điều tra.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư xây dựng địa ốc Đại Tuấn Phát.
Và công ty cổ phần đầu tư và phát triển tập đoàn Đông Dương.
Trước đó, sau khi nhận được tố giác tin báo tội phạm của một số người dân về ông Bùi Vĩnh Tuấn.
Giám đốc của hai công ty trên có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an tỉnh Đồng Nai đã vào cuộc xác minh.
Theo thông tin ban đầu, ông Tuấn đã tự ý lập dự án chui, phân lô bán nền cho nhiều khách hàng.
Tại thửa đất khoảng 4 hectare ở khu phố Long Khánh 2, phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa.
Liên quan đến khu đất này, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã hai lần có văn bản yêu cầu các đơn vị liên quan làm rõ.
Xử lý việc xây dựng hạ tầng kỹ thuật trái phép trên đất nông nghiệp.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ sản xuất buôn bán hương giả trên địa bàn huyện Tam Bình.
Và thị xã Bình Minh.
Vào khoảng 9 giờ ngày 29 tháng 10, qua công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Công an tỉnh Vĩnh Long phát hiện ông Huỳnh Tấn Phát, sinh năm 1971, ngụ tại xã Ngãi Tứ, huyện Tam Bình.
Có biểu hiện nghi vấn sản xuất buôn bán hương giả một số nhãn hiệu lớn ở tp hcm.
Qua kiểm tra, lực lượng công an tạm giữ 81 thùng hương thành phẩm đã đóng thùng, một máy trộn nguyên liệu.
Một máy xe hương, một máy phun mùi, 5.300 tem.
Nhãn hiệu của cơ sở Vạn Trường Thành.
Ngoài ra, lực lượng công an đã niêm phong một số lượng lớn hương thành phẩm nhưng chưa đóng thùng để tiếp tục điều tra.
Qua làm việc bước đầu, Phát khai nhận ngoài địa điểm sản xuất hương giả trên.
Thì Phát đã thuê một số địa điểm khác trên địa bàn huyện Tam Bình và thị xã Bình Minh để gia công hương.
Tổng giá trị hương thành phẩm đã đóng thùng bị lực lượng công an tạm giữ là khoảng 590 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, với sự quan tâm lớn về việc làm giàu nhanh chóng của các nhà đầu tư.
Thì nhiều hình thức lừa đảo mới dựa hơi thị trường chứng khoán trong nước đã xuất hiện.
Mạo danh công ty chứng khoán, lập ứng dụng giao dịch ảo hay kinh doanh đa cấp huy động mua cổ phần.
Cổ phiếu là những thủ đoạn được nhiều kẻ gian sử dụng để giăng bẫy các nhà đầu tư.
Và để làm rõ các chiêu thức từ những mô hình đầu tư lừa đảo này.
thì mời quý vị đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây
Anh Quốc Anh là một nhà đầu tư mới tham gia vào thị trường.
Do chưa có nhiều kiến thức nền tảng, đồng thời bị hấp dẫn bởi lãi suất và lợi ích khi được mời chào.
Anh đã đầu tư 20 triệu vào sàn chứng khoán quốc tế có tên StockX.
Sau nhiều tháng không rút được tiền, anh lại vừa mất thêm 10 triệu vì chiêu trò lừa đảo của ứng dụng này.
Và một người bạn được một nhân viên của StockX giới thiệu sử dụng ứng dụng qua Zalo.
Khi đó thì nhân viên này mời chào mình với rất nhiều ưu đãi hấp dẫn.
Mình cũng nghe theo và sau một thời gian đầu tư thì mình thấy lãi suất của mình đã lên được khoảng hai.
Nhưng mà sau đó thì mình không rút được tiền và mình đã liên hệ với phía bên nhân viên của StockX để hỏi.
Thì họ có trả lời mình là mình cần phải nạp 20% tiền phí.
Mình cũng thử nạp theo và vẫn không rút được.
Sau đó thì mình không thấy nhân viên bên đó phản hồi gì với mình nữa.
Hiện nay có rất nhiều loại mô hình lừa đảo kinh doanh đa cấp gắn mác sàn đầu tư quốc tế.
Sinh lợi nhuận cao khiến người dân rơi vào cảnh tiền mất tật mang.
Gần đây, Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an vừa phát thông tin Cục An ninh Kinh tế Bộ Công an.
Đã đưa ra cảnh báo lừa đảo của mô hình kinh doanh đa cấp Skyway.
Được giới thiệu là một tập đoàn thực hiện các dự án công nghệ vận tải trên không thành lập ở Belarus.
Hoạt động theo hình thức huy động vốn từ các tổ chức cá nhân thông qua hình thức mua các gói cổ phần.
Thủ đoạn hoạt động của Skyway là chào bán số lượng cổ phiếu theo 15 giai đoạn để huy động vốn.
Thực hiện các dự án của mình, tùy thuộc vào cấp bậc tương ứng với số cổ phần sở hữu.
Nhà đầu tư sẽ nhận được mức hoa hồng khi giới thiệu người tham gia cấp dưới.
Cấp bậc càng cao thì tỷ lệ hoa hồng khi được giới thiệu càng lớn.
Bộ Công an vừa mới cảnh báo một số cái công ty đầu tư tài chính là lợi nhuận có thể đến từ 150 cho đến 200% một năm.
Phần lớn là các công ty tài chính đó thì họ đều là thành lập với một cái pháp nhân giả.
Hoặc là có thể là pháp nhân thật là thường là ở nước ngoài.
Nó sẽ có một số người ban đầu tiên được nhận thì nhận được một số tiền nào đó khoảng độ một phần nhỏ cái số tiền.
Mà mình đã đóng góp vào cái công ty của đó, và cũng nghĩ rằng là họ đã lấy ra một phần chính cái tiền đầu tư của mình.
Lại trả lại cho mình, giống như là túi bên trái của mình để bỏ túi phải mà đang nghĩ rằng là lời, nhưng mà sau toàn bộ cái gốc là mất.
Đối với những cái dự án mang tính chất nhiều rủi ro và bên cạnh đó những cái công ty này chưa có cái hiện diện pháp nhân tại Việt Nam.
Người dân khi mà tham gia vào những cái dự án này thì có rất nhiều các cái rủi ro, và cái rủi ro đầu tiên chúng ta thấy là.
Cái khả năng mà vớt vốn đầu tư là rất lớn. Thì vì vậy mà người dân cảnh giác không nên tham gia, và đặc biệt là những cái hành vi mà.
Kinh doanh đa cấp hoặc là phát hành cổ phiếu thì phải được cái sự chấp thuận và có giấy phép của các cái cơ quan chức năng của Việt Nam.
Hoạt động lừa đảo qua đầu tư tài chính trong thời gian qua diễn biến ngày càng phức tạp.
Người dân thường tin vào những lời quảng cáo về lãi suất khủng có thể lên tới 200% trong một năm.
Việc lừa đảo không những chỉ dừng ở việc đầu tư chứng khoán, mua cổ phần, cổ phiếu mà còn huy động cả vàng, đất đai.
Theo cơ quan chức năng, các chuyên gia, người dân không nên tham gia các sản giao dịch đầu tư tài chính theo phương thức đa cấp.
Hay những trang mạng sản đầu tư quốc tế bị cảnh cáo về những tiêu cực và mức độ rủi ro đầu tư không an toàn để tránh tiền mất tật mang.
Ban chuyên án đang tiếp tục mở rộng điều tra truy xét bắt giữ các đối tượng còn lại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang kêu gọi các đối tượng liên quan đến vụ án đến cơ quan công an gần nhất để đầu thú.
Thành khẩn khai báo để nhận sự khoan hồng của pháp luật.
Đối tượng Trần Hữu Lành cùng đồng phạm đã bàn bạc thống nhất với nhau, điều khiển xe mô tô mang theo nhiều hung khí tự chế đến các quán cà phê võng trên đường cầu Trường Long.
Đoạn thuộc khu vực giáp ranh giữa xã Trà Là, huyện Dương Minh Châu và xã Trường Hòa, thị xã Hòa Thành để đập phá tài sản nhằm mục đích buộc chủ quán đưa tiền bảo kê mỗi ngày 500.000 đồng.
Từ tháng 9 năm 2022 đến nay, nhóm của đối tượng Trần Hữu Lành đã thu tiền bảo kê tại một số quán cà phê thuộc xã Trường Hòa, thị xã Hòa Thành và xã Trà Là, huyện Dương Minh Châu với tổng số tiền chiếm đoạt trên 10 triệu đồng.
Đang tuần tra trên đoạn đường thuộc khu phố 3, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa vào đêm 29 tháng 10, Công an tỉnh Đồng Nai phát hiện 5 đối tượng đi trên 3 xe mô tô mang theo hung khí để đánh nhau.
Phát hiện lực lượng công an, các đối tượng nhanh chóng quay đầu xe chạy trốn nhưng đã bị.
Tổ công tác 161 truy đuổi bắt giữ. Tang vật thu giữ gồm ba dao phóng lợn và ba chai bom xăng tự chế.
Ngay sau đó, các đối tượng và tang vật được đưa về công an phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa để tiếp tục làm việc.
Bước đầu các đối tượng khai nhận mang hung khí để đi giải quyết mâu thuẫn.
Thưa quý vị, ngày 30 tháng 10, các cơ quan chức năng thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang điều tra sự cố lên phương án khắc phục hậu quả vụ vỡ hồ chứa chất thải sinh hoạt của công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại Đại Nam nằm trong khu xử lý chất thải 100 hecta thuộc xã Tóc Tiên.
Ủy ban nhân dân thị xã Phú Mỹ cho biết đoạn đường rộng 3 m, cao 5 m tại khu vực Tây Bắc, hồ chứa chất thải lỏng sinh hoạt của công ty Đại Nam với diện tích khoảng 5.000 m.
Bị vỡ. Sự cố khiến toàn bộ nước trong hồ chứa chảy tràn ra khu đất liền kề và suối Giao Kèo. Nước chảy ra có màu nâu đen, xuất hiện lớp bọt màu trắng.
Trung tâm quan trắc tài nguyên môi trường tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu lấy mẫu nước thải để phân tích đánh giá.
Công ty Đại Nam được yêu cầu huy động phương tiện để lấp một đoạn suối giao kèo, ngăn nước thải tràn ra khu vực khác, đồng thời hút toàn bộ nước thải đã chảy ra ngoài môi trường, chuyển giao cho một đơn vị có chức năng xử lý theo quy định, hoàn thành khắc phục sự cố trước ngày 1 tháng 11.
Trước đó, hồ chứa chất thải của công ty Đại Nam cũng xảy ra sự cố rò rỉ. Lực lượng chức năng đã đến kiểm tra lấy mẫu, tuy nhiên đến nay vẫn chưa có kết luận.
Liên quan đến tình trạng ô nhiễm xung quanh khu xử lý chất thải tập trung xã Tóc Tiên, truyền hình Công an Nhân dân đã có nhiều phóng sự phản ánh, song địa phương chưa xử lý triệt để những tồn tại khiến môi trường sống của người dân bị ảnh hưởng.
Về lâu dài, nước thải ngấm xuống lòng đất, ô nhiễm nguồn nước ngầm. Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc.
Hôm nay, cuộc diễn tập quy mô lớn về xử lý tình huống an ninh trật tự năm 2022 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra tại khu tái định cư số 26 thuộc đường Mai Chí Thọ.
Phường An Khánh, thành phố Thủ Đức. Không chỉ có thực binh xử trí các tình huống giả định về an ninh trật tự, cuộc diễn tập còn bao gồm màn biểu dương lực lượng, phương tiện, góp phần phô diễn sức mạnh của lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới.
Diễn tập xử lý tình huống an ninh trật tự tại thành phố Hồ Chí Minh năm nay có sự tham gia của hàng nghìn cán bộ chiến sĩ thuộc Công an thành phố, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Quân chủng phòng không không quân.
Cuộc diễn tập nhằm mục đích nâng cao năng lực lãnh đạo, chỉ đạo, chỉ huy điều hành của cấp ủy chính quyền cấp thành phố, quận, huyện, phường xã, thị trấn trong xử lý các tình huống phức tạp và an ninh trật tự, đặc biệt là xử lý có hiệu quả các phương thức thủ đoạn hoạt động vi phạm pháp luật của các đối tượng, kịp thời xử lý, biến tình huống bị động thành chủ động khi xảy ra vụ việc phức tạp.
cuộc diễn tập nhằm mục đích nâng cao năng lực lãnh đạo chí đạo chiêu huy điều hành của cấp ủy chính quyền cấp thành phố quận huyện phường xã thị trấn trong xử lý các tình huống phức tạp và an ninh trực tự đặc biệt là xử lý các tình huống phức tạp và an ninh trực tự
Lực lượng cảnh sát cơ động kỵ binh, một lực lượng xung kích chiến đấu mới được thành lập, cũng đã có lần đầu tiên thực hiện nhiệm vụ tại thành phố Hồ Chí Minh khi tham gia diễn tập trong dịp này.
Ngày 30 tháng 10, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn xe ô tô mất lái lao vào cửa hàng kim khí trên đường Phan Văn Hớn thuộc phường Tân Thới Nhất.
Theo người dân, khoảng 5 giờ sáng cùng ngày, xe ô tô 7 chỗ do một thanh niên điều khiển di chuyển từ một khách sạn trên đường Phan Văn Hớn.
Thì bất ngờ mất lái tông vào cửa hàng kim khí ven đường. Thời điểm này trong cửa hàng có người, song sự cố không gây thương vong.
Tại hiện trường, chiếc xe tông sập một mảng tường và cửa sắt trước cửa hàng, ô tô bung túi khí, hư hỏng phần đầu.
Ngoài ra, một nhà dân gần kề cũng bị ảnh hưởng. Lực lượng chức năng đã đưa người điều khiển xe ô tô cũng như mời những người liên quan về trụ sở công an làm việc, lấy lời khai để làm rõ nguyên nhân.